Theo thông tin từ Tổng cục Thống kê, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 10 năm 2020 ước tính đạt 100.
Tăng 3,6% so với tháng 9 năm 2020 và tăng 5,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, ngành chế biến chế tạo tăng 8,3%, ngành sản xuất và phân phối điện tăng 1%.
Ngành cung cấp nước và hoạt động quản lý, xử lý rác thải nước thải tăng 9,9% so với cùng kỳ năm trước.
Ngành khai khoáng giảm mạnh 14,5%.
Bên cạnh đó, tốc độ tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 10 năm 2020 là 6,1.
Chỉ số giá tiêu dùng trong tháng đạt 102,47%, lạm phát cơ bản tăng 0,07% so với tháng trước và tăng 1,88% so với cùng kỳ năm trước.